Hàng chục hộ nuôi tôm tại xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã bị thiệt hại nặng nề do tôm nuôi bị chết hàng loạt mà chưa rõ nguyên nhân.
Thiệt hại ước tính lên đến hàng chục tỷ đồng, khiến các hộ nuôi tôm lao đao vì lâm vào cảnh nợ nần.
Xã Ngư Thủy Trung có khoảng 45 hộ nuôi tôm trên cát với diện tích khoảng 14 hectare.
Đây cũng là sinh kế mới với hy vọng giúp các hộ dân nơi đây thoát nghèo.
Tuy nhiên, khi chuẩn bị xuất bán, người dân bơm nước biển vào các hồ để thay nước mới cho tôm thì tôm phát bệnh và chết hàng loạt.
Trước tình hình đó, nhiều hộ chưa thay nước cũng đang phải tìm cách bán tháo với giá rẻ, chỉ từ 30 đến 40 nghìn đồng trên 1 kg, không bằng một nửa giá tôm thương phẩm. Không tìm ra cái nguyên nhân của tôm vì trước đấy á, thì nó chết với các bệnh á, là bệnh đốm hoặc.
Những cái bệnh khác thì đang còn bắt được cái bệnh, nhưng thời gian này là không biết rõ cái nguồn nước biển hay là nhiễm mặn hay như thế nào thì không rõ cái nguyên nhân.
Nhưng mà cấp nước vào thì nó chết rất nhiều. Nhưng mà không chết đột ngột một lúc nhưng mà nó chết dần dần.
Một hồ nuôi khoảng 3.000 m hai, mỗi vụ kéo dài 4 tháng, người nuôi phải bỏ ra gần 1 tỷ đồng.
Giờ phải bán tháo với giá rẻ, mỗi ao nuôi phải chịu lỗ hơn 500.

Ao nuôi, gia đình ông Trương Quốc Tuấn ở xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy đang lỗ 2,7 tỷ đồng, một con số quá lớn đối với mọi người dân nơi đây.
Chính quyền địa phương, ngân hàng cũng như nhà nước có chính sách hỗ trợ để người dân nơi đây khắc phục hậu quả cũng như tiếp tục con đường làm ăn.